Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị cho biết, đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm của đơn vị phối hợp với đội trinh sát đặc nhiệm tiểu đoàn huấn luyện cơ động vừa phát hiện và bắt giữ vụ vận chuyển 4,5 tấn đường kính nhập lậu tại địa bàn huyện Hướng Hóa.
Theo đó, trong quá trình tuần tra kiểm soát tại thôn Làng Vây, xã Tân Long, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, lực lượng chức năng đã phát hiện xe ô tô mang biển kiểm soát 75C 03619 do tài xế Chế Quang Thuần, trú tại phường An Cựu, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế, chở 4,5 tấn đường kính được cất giữ ở thùng xe.
Tài xế Thuần khai nhận số đường trên là hàng nhập lậu, được mua tại thị trấn Lao Bảo trị giá gần 50 triệu đồng và đang vận chuyển vào thành phố Huế để tiêu thụ.
Từ đầu tháng 8 năm 2018 đến nay, đội trinh sát đặc nhiệm đã phối hợp với các lực lượng chức năng phát hiện 19 vụ buôn lậu gồm 11,2 tấn đường kính, 850 gói thuốc lá, hơn 2.000 chai bia rượu các loại và 670 kg gỗ quý. Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ.